Sau dịch tả lợn châu Phi cho bà con địa phương. Đây là hoạt động hết sức thiết thực và có ý nghĩa đối với các hộ chăn nuôi tại Hà Nam. 5 vạn con gà giống Di Dabaco một ngày tuổi đã được bàn giao cho 38 hộ dân thuộc các xã Trần Hưng Đạo, Nhân Mỹ và Hợp Lý của huyện Lý Nhân. Đây là số gà giống hỗ trợ theo chương trình hỗ trợ chuyển đổi vật nuôi sau dịch tả lợn châu Phi của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn. Đơn vị tài trợ là Tập đoàn Dabaco Việt Nam. Trước.
đây là hoạt động hết sức thiết thực và có ý nghĩa đối với các hộ chăn nuôi tại hà nam
năm vạn con gà giống zidabaco một ngày tuổi đã được bàn giao cho ba mươi tám hộ dân thuộc các xã trần hưng đạo nhân mỹ và hợp lý của huyện lý nhân